Khóa họp thường kỳ lần thứ 43 Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã họp trở lại tại Geneva, Thụy Sĩ sau thời gian tạm hoãn do đại dịch COVID-19.
Đại sứ Lê Thị Tuyết Mai, trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tham dự khóa họp này.
Khóa họp thứ 43 Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc sẽ tập trung thảo luận về các chủ đề thường kỳ như cơ chế và các ủy ban của các công ước Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Cơ chế giả soát định kỳ phổ quát về quyền con người hay tình hình nhân quyền tại Palestine và các vùng lãnh thổ Ả Rập bị chiếm đóng.
Khóa họp cũng sẽ xem xét thông qua khoảng 40 dự thảo nghị quyết về tình hình nhân quyền liên quan đến một số quốc gia như Iran, Triều Tiên, Myanmar, Syria, Nam Sudan, Nicaragua, Palestine và Libya.
Ngoài ra, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 74 dự kiến sẽ bỏ phiếu bầu mới 5 nước ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2021-2022 vào ngày 17.
Tháng 6 tại trụ sở của Liên Hợp Quốc ở New York. Hiện có 7 nước ứng cử bao gồm Canada, Djibouti, Ấn Độ, Ireland, Kenya, Mexico và Na Uy.
Tháng 6 năm 2019, Việt Nam đã trúng cử trở thành Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 với số phiếu gần như tuyệt đối 192 trên 190.